Tại Hà Nội, Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin đã tổ chức chương trình.
Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019 với chủ đề Bạn không cô đơn.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh, cuộc chiến tranh hóa học do Mỹ tiến hành ở Việt Nam.
Là cuộc chiến tranh thảm khốc nhất trong lịch sử loài người khi đã làm 4,8 triệu người bị phơi nhiễm và trên 3 triệu người là nạn nhân.
Đó là thảm họa, là nỗi đau không chỉ của nhân dân Việt Nam mà còn là nỗi đau chung của nhân loại trên thế giới.
Đồng chí Trương Hòa Bình cũng đề nghị và kêu gọi chính phủ các nước, đặc biệt là chính phủ Hoa Kỳ.
Các tổ chức quốc tế, các nhà khoa học, các luật sư, các nhà hảo tâm ở trong và ngoài nước.
Hãy tiếp tục nói lên tiếng nói của lương tri và trách nhiệm, đòi công lý cho các nạn nhân chất độc da cam.
Chương trình chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019 là chương trình mang ý nghĩa xã hội và tính nhân văn sâu sắc.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng về thảm họa chất độc da cam.
Đồng thời là dịp kêu gọi đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế giúp đỡ, ủng hộ các nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.